Thời tiết bất thường, bệnh đốm khô lá đang bùng phát và lây lan mạnh trên hàng trăm hecta mía của nông dân tỉnh Phú Yên.
Nếu không được các nhà máy thu mua kịp thời thì người trồng mía sẽ bị thiệt hại lớn, nhất là trong thời điểm giá mía thấp như hiện nay.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện miền núi Sông Hinh, tỉnh Phú Yên.
Gần 3 tuần qua, ông Ilu ở Buôn Trung, xã Ea Bra, huyện miền núi Sông Hinh, tỉnh Phú Yên.
Giao bán dãy mía khắp nơi, nhưng các thương lái đều lắc đầu, chê mía đang nhiễm bệnh đốm khô lá.
Chữ đường thấp, cả năm trời vun vén gần 2 hectare mía, nguồn thu nhập chính của gia đình giờ đây đang có nguy cơ thất thu.
Ngoài đầu mùa thì người ta đi trả giá, năm nay chưa thấy gì hết. Sợ nó thua hơn năm ngoái nhiều nữa.
Nhà cứ là bỏ ra tiền công để cuốc cỏ, bơm thuốc, rồi bón phân, lặt vặt đủ chuyện hết, bây giờ mía là không có thấy đồng nào.
Khác với ông Ilu, để đảm bảo cho đầu ra.
Ngay từ đầu vụ, nhiều nông dân tìm đến công ty cổ phần mía đường Tuy Hòa để ký hợp đồng đầu tư bao tiêu sản phẩm.
Tuy nhiên, hiện tại nhà máy vẫn chưa hoạt động, mía nhiễm bệnh, nhiều diện tích khô cháy lá, nguy cơ mất trắng trên đồng ruộng.
Lá nó úa, nó giống như kiểu phun thuốc có cháy.
Quan trọng là nhà máy chăm trước cho người dân chứ giờ mà mình trồng lên đây.
Để lâu thì chỉ có đốt chứ làm gì đâu. Nếu mà đây mà cỡ để 2-3 tháng là đốt chứ ai mua nữa.
Bệnh đốm khô.
Lá mía xuất hiện cục bộ tại huyện miền núi Sông Hinh từ cuối năm 2017 với diện tích khoảng 30 hectare.
Nay đã lây lan ra hàng trăm hectare.
Theo nhận định của ngành nông nghiệp huyện, mía nhiễm bệnh nhẹ sẽ làm giảm sản lượng và chữ đường từ 20 đến 40%, nặng thì mất trắng.
Đáng lo ngại là hầu hết diện tích mía phát bệnh đang ở chu kỳ sinh trưởng cuối nên việc phun thuốc phòng trừ là không thể.
Giải pháp tốt nhất hiện nay là thu hoạch sớm để hạn chế thiệt hại.
Trước cái tình hình này thì Ủy ban nhân dân huyện.
Cũng đã làm việc với lại công ty cổ phần mía đường Tuy Hòa.
Là đề nghị công ty là khẩn trương cho thu hoạch sớm những cái trà mía bị bệnh để tránh ảnh hưởng đến cái năng suất và trữ đường.
Sau khi mà thu hoạch xong thì huyện cũng khuyến cáo bà con nông dân.
Tức là làm cái công tác phòng trị tiếp tục cho vụ sau.
Bằng cách tức là thu gom các cái tàn dư.
Huyện miền núi Sông Hinh thuộc vùng nguyên liệu của công ty cổ phần mía đường Tuy Hòa.
Niên vụ 2018-2019, toàn huyện có 5 hectare mía.
Phần lớn được ký hợp đồng đầu tư bao tiêu sản phẩm với nhà máy.
Điều đáng nói là các nhà máy đường có vùng nguyên liệu lân cận huyện miền núi Sông Hinh.
Đã khởi động vụ ép từ đầu tháng 1 năm 2000.
Nhưng không hiểu sao đến nay.
Công ty cổ phần mía đường Tuy Hòa vẫn chưa triển khai.
Người dân vô cùng lo lắng, mía không bán kịp.
Gây thiệt hại lớn về kinh tế trong khi Tết Nguyên đán đã cận kề.